Mở đầu chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay là thông tin Công an Thanh Hóa giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tính đến chiều ngày hôm qua 20 tháng 9 đã có hơn 500 lượt cán bộ chiến sĩ công an các huyện thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Đã tăng cường xuống cơ sở để giúp nhân dân chống lũ.
Công an các huyện bị ngập lụt, thiệt hại do mưa lũ vẫn đang bám địa bàn giúp nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng nạo vét đất đá trên các tuyến đường, đảm bảo việc đi lại của nhân dân được thuận lợi hơn.
Trước đó, ngay khi có tin báo về cơn bão số 3, Công an tỉnh Thanh Hóa đã có điện chỉ đạo công an các huyện, thành phố.
Ứng trực sơ tán dân, hướng dẫn giao thông, bảo vệ tài sản.
Đặc biệt tại các huyện trọng điểm như Quan Sơn, Thạch Thành, Cẩm Thủy, lực lượng công an đã ứng trực 100% quân số.
Phối hợp với các lực lượng chức năng sơ tán hơn 4.000 người dân đến các điểm an toàn.
Hướng dẫn giao thông để người dân đi qua các đập tràn trên quốc lộ 217, 519, 523 được an toàn.
Đợt mưa lũ vừa qua, tính từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 9 tại Thanh Hóa đã có 4 người chết liên quan đến mưa lũ.
Đồng thời đã gây ra thiệt hại lớn về nhà cửa, hoa màu và làm tê liệt nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Thanh Hóa.
Thiệt hại ước tính lên đến 198 tỷ đồng.
Nhiều ngày qua.
Trên địa bàn huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Mưa liên tục làm cho nhiều diện tích lúa thu đông bị đổ ngã.
Chi phí thu hoạch tăng cao.
Nhưng đầu ra thì khó khăn và giá lúa giảm thấp đã gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Ba công lúa của anh Nguyễn Quốc Khánh đã quá ngày thu hoạch.
Nhưng máy cắt theo hợp đồng không thực hiện được do mưa kéo dài.
Lúa bị ngập nước, một số đã bị lên mầm.
Nóng lòng, anh đành cố gắng cắt bằng tay số lúa bị đổ trước với hy vọng giảm bớt thiệt hại.
Sắp sửa tới ngày cắt mà gặp bão này cắt chắc cắt tay cắt máy không được rồi gì.
Bây giờ nó cũng sập, nó cũng muốn gần lên cây hết rồi.
Công lúa của ông Nguyễn Văn Lựu cũng trong tình cảnh bị ảnh hưởng mưa dầm làm đổ và ngập nước.
Điều làm ông lo lắng ở đây là nếu cắt bằng tay thì ông không thể mướn nhân công và cũng không có chỗ phơi sấy.
Và lo lắng nhất của ông Liệu là mấy ngày nay thương lái không hỏi mua lúa.
Một lần thì cò đồ đi tới.
Nuôi dữ lắm rồi bây giờ không gài mấy gài nè, không thấy cò cái giặt gì hết.
Giờ cũng hơi khó khăn.
Đó, bây giờ đang giờ không biết là bây giờ bán rồi, bây giờ như vậy thì bán không được, còn không có chỗ đâu nơi nào mà phơi nữa.
Đến nay, toàn huyện Châu Thành A, nông dân thu hoạch khoảng 2.700 ha lúa thu đông trong tổng số 8.100 ha gieo xạ.
Tại các cánh đồng lúa sập như ở ấp Trường Hòa A, xã Trường Long A, còn khoảng 80 hecta lúa giải đã đến ngày thu hoạch.
nhưng bị mưa dầm gây ngã đổ.
Giá lúa giải giảm 200 đến 300 đồng một kg, chỉ còn 4.100 đồng đến 4.300 đồng một kg, nhưng ít thương lái mua.
Trong khi đó, chi phí thu hoạch tăng hơn gấp đôi, thất thoát năng suất khá cao, có hộ thất thoát trên 100 kg một công.
Thì hiện nay số lấy cọc trước thì đỡ, còn số bà con sau 1-2 ngày á, thì đến mưa thì hiện giờ cũng chưa có là lái đến mua.
Do đó thiệt hại lúa năm nay cũng nặng.
Theo cái trước tình hình này thì cái địa phương thì trưởng ấp là vận động bà con là đắp đập.
Vì mình đã có cái đê bao khép kín rồi, thì do đó đồng hè là cô bác phải đặt máy rồi để chuẩn bị nếu có nắng lại là bơm.
Diện tích lúa còn lại trên 5.000 hectare để tránh thất thoát trong khâu thu hoạch.
Ngành chuyên môn khuyến cáo khi lúa chín khoảng 80% lượng hạt trên bông là có thể thu hoạch, tránh để lúa quá chín dễ bị thất thoát.
Giám đốc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đều cho biết hiện công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển vẫn đang được tiếp tục với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Cùng với lực lượng tàu cá của ngư dân, 18 giờ tối ngày 20 tháng 9, tàu SA 413 tiếp tục được điều ra hiện trường nhằm tìm kiếm các nạn nhân còn lại của tàu cá BV 97799 TS.
Vào chiều ngày 20 tháng 9, cơ quan điều tra công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các lực lượng chức năng phong tỏa hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân tử vong của bà Nguyễn Thị Đắc, sinh năm 1938, ngụ tại số nhà 1E/2 Cây Sung, phường 14.
Khoảng 17 giờ, người dân trong hẻm phát hiện mùi hôi thối nên tỏa ra đi tìm.
Khi tiếp cận căn nhà hai lầu của bà Đắc thì thấy nhà khóa cửa, bà Đắc nằm bất động trên giường, thi thể đang phân hủy.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng công an quận 8 đã có mặt phong tỏa hiện trường để làm rõ vụ việc.
Được biết nạn nhân sống một mình trong căn nhà trên.
Chiều cùng ngày, cũng trên địa bàn phường 14 quận 8.
Người dân phát hiện một thanh niên tử vong bên bờ kênh Tàu Hủ với các biểu hiện sốc ma túy.
Qua kiểm tra, công an phát hiện một số giấy tờ tùy thân mang tên Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1970, trú tại quận 11, tp Hồ Chí Minh.
Hiện nguyên nhân tử vong của hai nạn nhân trên đang được điều tra.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động, 5 đối tượng có quyết định truy nã trong vụ bắt giữ người trái pháp luật do công an huyện Hữu Lũng khám phá trong tháng 4 năm 2000.
Đã đến công an huyện đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Năm đối tượng truy nã gồm Nông Văn Hiếu sinh năm 1991, Vũ Hồng Quyết sinh năm 1977, Lê Anh Sơn sinh năm 1988, Phạm Văn Thắng sinh năm 1997 và Đàm Văn Sô sinh năm 1990.
Tất cả đều thường trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó vào hồi 0 giờ ngày 4 tháng 4 năm 2015, một nhóm thanh niên gồm 7 đối tượng đi hai xe ô tô từ Thái Nguyên đến nhà anh Hoàng Văn.
Phong, chú xã Quyết Thắng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn để đòi nợ.
Sau khi đánh đập, chúng đã dùng cây dây cao su, dây điện trói và ép con nợ lên xe đưa sang tỉnh Thái Nguyên, yêu cầu gia đình phải nộp 50 triệu đồng để trả nợ.
Sau khi lấy được tiền, chúng đã thả nạn nhân về. Do nạn nhân không trình báo nên đã gây khó khăn cho công tác điều tra.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can về hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng trong ổ nhóm này gồm Nguyễn Hoàng Chiến, Võ Hoàng Lẹ cùng chú tại tỉnh Kiên Giang, Đặng Thanh Phong chú tại tỉnh Đồng Tháp, Dương Khánh Linh chú tại tỉnh Sóc Trăng và Tiêu Trung Kiên chú tại tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, các đối tượng này rủ nhau đi tìm các đôi tình nhân và phụ nữ để cướp tài sản.
Khi các đối tượng này đi đến đoạn đường Lê Hồng Phong thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một thì phát hiện chị Phan Kim Tuyến sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tây Ninh đang điều khiển xe máy chạy một mình trên đường.
Các đối tượng này ép xe chị Tuyến, khống chế, đe dọa và cướp đi một chiếc túi xách.
Sáng ngày 11 tháng 9, khi đối tượng Chiến hẹn chị Tuyến đến trước cổng khu du lịch Đại Nam để trả điện thoại cho nạn nhân thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngay sau đó, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ các đối tượng còn lại.
Thời gian gần đây ở các xã ven biển của tỉnh Bạc Liêu liên tiếp xảy ra nhiều vụ mất trộm motor điện, máy giảm tốc của các hộ dân nuôi tôm.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ xử lý nhiều đối tượng có liên quan.
Ngày 5 tháng 9, ông Trần Chí Hiếu, chú xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, phát hiện 4 motor điện và hai máy giảm tốc dùng để bơm nước cho tôm của gia đình ông.
Đã không cánh mà bay.
Sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Hòa Bình đã nhanh chóng cử lực lượng xuống hiện trường và tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã xác định Võ Văn Thuộc và Mai Văn Duy là thủ phạm.
Điều đáng nói ở đây là ngoài sự danh ma của các đối tượng trộm thì không ít người dân còn lơ là trong việc bảo quản tài sản.
Mình cũng không có nghĩ là bị mất đồ như vậy.
Tại vì bà con xung quanh mà nuôi xung quanh mình sau khi thu hoạch thì.
Một hai ngày mới dọn.
Dẹp mình ở đây thì cũng vậy.
Ngày thu tôm là cái ngày mệt mỏi nhất.
Hai ngày sau mình mới đem đồ đạc motor giảm tốc rồi láp quạt rồi mình mới chà rửa sạch sẽ vệ sinh rồi mới vô trong kho.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1994, chú xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình.
Vì muốn có tiền chơi game và tiêu xài cá nhân, vào khoảng 17 h ngày 14 tháng 6 năm 2000.
Dũng đã lẻn vào tròi vuông của anh Phạm Văn Xứng ngụ cùng địa phương.
Để lấy trộm 4 motor điện và một hộp số.
Sau đó đem lên thành phố Bạc Liêu bán với giá trên 4 triệu đồng.
Sự việc bị phát hiện và Nguyễn Văn Dũng bị công an huyện Hòa Bình khởi tố về tội trộm cắp tài sản. Trước tình hình trên, lực lượng công an yêu cầu bà con nêu cao tinh thần cảnh giác trong việc quản lý, bảo vệ tài sản cá nhân, nhất là các trang thiết bị phục vụ cho việc sản xuất thủy sản. Sau khi thu hoạch xong,
Bà con cần đem bảo quản các loại motor điện và máy giảm tốc cẩn thận hoặc cử người trông coi. Trong quá trình sản xuất, bà con cần xây dựng hàng rào, đèn chiếu sáng cho đầy đủ.
Khi phát hiện các đối tượng lạ mặt, nghi vấn xuất hiện quanh các khu vực bà con đang nuôi tôm.
Thì bà con cần theo dõi và kịp thời báo cáo đến các cơ quan chức năng.
Trước thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân, mỗi gia đình cần đẩy mạnh đấu tranh với các loại tệ nạn, nhất là trộm cắp tài sản.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Thực hiện quy chế phối hợp giữa Tổng cục An ninh Bộ Công an và Tập đoàn Điện lực Việt Nam Bộ Công Thương.
Trong công tác đảm bảo an ninh an toàn hệ thống lưới truyền tải điện quốc gia.
Công an tỉnh Phú Thọ và Công ty Truyền tải điện Tây Bắc vừa tổ chức tổng kết 10 năm.
Thực hiện quy chế phối hợp trên địa bàn tỉnh Phú Thọ nhằm đánh giá kết quả trong thời gian qua.
Đồng thời rút kinh nghiệm những mặt còn hạn chế để khắc phục trong thời gian tới.
Qua 10 năm triển khai thực hiện quy chế, công tác phối hợp đảm bảo an ninh, an toàn hệ thống lưới điện.
Truyền tải quốc gia giữa hai ngành công an và công ty truyền tải điện Tây Bắc luôn có sự phối hợp.
Chặt chẽ và có hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh, an toàn lưới điện truyền tải.
Ngăn chặn có hiệu quả các hành vi trộm cắp thiết bị, vật tư ngành điện và xâm phạm hành lang an toàn lưới điện.
Không để xảy ra các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Để công tác phối hợp đạt hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Hai đơn vị công an tỉnh Phú Thọ và công ty truyền tải điện Tây Bắc tiếp tục chủ động làm tốt công tác tuyên truyền.
Phòng ngừa, đồng thời tăng cường kiểm tra, tuần tra kiểm soát những vị trí các thiết bị truyền tải điện.
Công an tỉnh Phú Thọ và Công ty Truyền tải điện Tây Bắc đã ký kết quy chế phối hợp đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tại hội nghị, 5 tập thể đã được Bộ Công an và Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia tặng bằng khen.
Tập thể và 10 cá nhân được các cấp khen thưởng vì có thành tích xuất sắc trong công tác phối hợp bảo vệ an ninh, an toàn lưới truyền tải điện quốc gia.
Thì tại các huyện miền núi phía Tây của tỉnh Quảng Nam.
Những người con của núi rừng vẫn đang âm thầm từng ngày liên kết trở thành những tổ, những nhóm bảo vệ rừng.
Bảo vệ mái nhà chung. Bởi với đồng bào Cơ Tu, rừng là nhà, là nguồn sống và cũng là nơi thiêng liêng của cả cộng đồng.
Một buổi tuyên truyền về công tác bảo vệ phòng cháy chữa cháy rừng của lực lượng kiểm lâm.
Với sự tham gia của đông đảo bà con đồng bào thôn K9, xã Sông Côn, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhờ được tuyên truyền, vận động, họp rút kinh nghiệm thường xuyên.
Nên hơn 50 hectare rừng trên địa bàn thôn được bảo vệ rất tốt.
Cùng với những chính sách thiết thực như giao khoán đất rừng, cấp cây giống, chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Được triển khai trong thời gian qua, nên đã gắn được quyền lợi lẫn nghĩa vụ của người dân vào công tác giữ rừng.
Giờ đây, ngoài việc bảo vệ cẩn trọng những cánh rừng nguyên sinh còn lại.
Nhiều diện tích đất nương rẫy trên địa bàn xã Sông Côn, huyện Đông Giang cũng dần được thay thế bởi màu xanh của rừng.
Thực hiện các cái chính sách là giao khoán nhận rừng thì công tác quản lý bảo vệ rừng của người dân đồng bào là được nâng cao lên, nhất là về chính sách bảo vệ rừng và phát triển rừng của họ là được nâng cao.
Và thứ hai là công tác phát triển rừng.
Trồng rừng thì người dân là rất hưởng ứng, có nhiều nhu cầu trồng rừng.
Cũng trên địa bàn xã Sông Côn, nhiều nhóm hộ tổ tự quản bảo vệ rừng được thành lập.
Từ chính những người dân trên địa bàn và trở thành lực lượng đông đảo để gác cổng rừng.
Từ chỗ thường xuyên xảy ra điểm nóng.
Khu vực rừng phòng hộ sông Côn giờ không chỉ được tăng diện tích độ che phủ.
Mà mọi hoạt động khai thác trái phép xâm hại đến rừng đều nằm trong tầm kiểm soát của người dân.
Chúng tôi coi như là bảo vệ, bảo tồn từ những đứa trẻ.
Những người già, người lớn đều bảo vệ để mà làm sao coi như là giữ tốt cái môi trường sinh thái.
Nói chung là bà con hết sức hưởng ứng và tích cực trồng.
Nói chung là cũng sự quan tâm của các anh kiểm lâm.
Và với cả bên xã thì chúng tôi mới thực hiện được đồng bộ.
Nói chung là từng hộ gia đình, già làng cũng là tuyên truyền bà con.
Ai mà phát gần rừng là để phải phát.
Cùng với sự phối hợp chặt chẽ giữa các ngành chức năng.
Chính quyền địa phương trên địa bàn các huyện miền núi phía Tây xứ Quảng.
Thì công tác bảo vệ phát triển rừng đạt kết quả như hiện nay.
Phần lớn cũng nhờ vào ý thức trách nhiệm giữ rừng của đồng bào vùng cao.
Ý thức bảo vệ rừng.
Chính là hàng rào vững chắc, kiên cố nhất, giữ vững màu xanh đại ngàn.
Dù ai buôn đâu bán đâu, mùng 9 tháng 8 chọi trâu thì về.
Câu ca xưa đã gợi nhắc về một lễ hội mang đậm nét văn hóa tâm linh.
Một đặc sản du lịch Hải Phòng.
Đối với người Đồ Sơn, lễ hội chọi trâu đã ăn vào máu thịt.
Và là niềm đam mê của nhiều thế hệ, góp phần lưu giữ.
Phát huy giá trị của một lễ hội độc đáo.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử.
Người dân nơi đây vẫn đang từng ngày gìn giữ di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia này.
Ở Đồ Sơn, Hải Phòng.
Người đam mê, nhiệt huyết và hết lòng với lễ hội chọi trâu truyền thống Đồ Sơn.
Như yêu chính người thân của họ vậy.
Có lẽ vì thế mà những ngày đầu tháng 8 âm lịch.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế này.
Ông Lưu Đình Giang đã có 3 năm liên tiếp tham gia chọi trâu.
Nhưng năm nay là năm đầu tiên ông có trâu được vào chung kết.
Đây là một cái truyền thống của quê hương mà.
Tất cả anh em bạn bè, con cháu hàng xóm cũng đến để tham gia để cái lễ hội Chùa Trô này nó tưng bừng lên.
Không chỉ đơn thuần là hai ông trâu chọi nhau.
Lễ hội đã trở thành tục lệ tín ngưỡng rất riêng biệt ở vùng đất duyên hải phía Bắc.
Gắn với tục thờ cúng thủy thần và tục hiến sinh. Trong những năm
Thể hiện tinh thần thượng võ của người dân miền biển từ thế kỷ 18.
Người Đồ Sơn gắn lễ hội chọi trâu.
Với việc thờ cúng thành hoàng làng, với ước muốn những chuyến đi biển thuận buồm xuôi gió.
Không như là ở các nơi khác thì chỉ có đến ngày cho chọi thôi. Ở đây là phải đến trình trâu ở.
Ông Hoàng Đình Phúc, một trong năm người được vinh danh nghệ nhân dân gian chọi trâu.
Được biết đến là người nặng nghĩa với lễ hội.
Gần 30 năm nay, năm nào ông cũng tham gia tuyên truyền vận động nhân dân khôi phục lễ hội.
Cùng các già làng ghi chép lại các tích xưa, các hướng dẫn về tế lễ thần linh.
Riêng gia đình ông từng có 19 trâu tham gia.
Trong đó có 4 châu vô địch, 3 châu giải nhì và nhiều giải khác.
Và ông được nhà nước công nhận là nghệ nhân dân gian.
Vì có nhiều cống hiến, thành tích, khôi phục phát triển lễ hội chọi trâu.
Tôi là một trong ba người.
Có cái trách nhiệm khôi phục cái lễ hội này.
Và đồng thời cái khi ban đầu khó khăn về số trâu tham gia vào hội.
Thì gia đình tôi cũng vận động con cái và tôi cũng tham gia liên tục.
Suốt trong 26 năm khôi phục thì tôi chỉ trừ 3 năm đầu là của hợp tác xã.
Công nhận nghệ nhân dân gian các nghệ nhân đã có những đóng góp tích cực. Năm 2000, chọi trâu Đồ Sơn được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Là một trong 15.
Lễ hội lớn của cả nước.
Lễ hội được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Và đến nay.
Sau 26 năm liên tục tổ chức.
Lễ hội không ngừng được bảo tồn.
Phát huy các giá trị, hoàn thiện.
Nâng cao về quy mô.
Đồng thời vẫn giữ nguyên những yếu tố dân gian, giá trị văn hóa truyền thống.
Để giữ gìn một cái nền văn hóa lễ hội chọi trâu Đồ Sơn, di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thì mỗi một ông chủ trâu của Đồ Sơn.
Phải đem tâm huyết của mình.
Đem trí tuệ của mình.
Và tiền của mình.
Để phục vụ cho lễ hội đó.
Để vừa là phục vụ cho mình.
Nhưng bảo tồn một cái nền văn hóa của dân tộc, quê hương và đất nước.
Lễ hội chọi trâu tại mỗi vùng miền khác nhau.
Nhưng đều mang đậm nét văn hóa tâm linh của người Việt.
Mỗi khi lên sới chọi.
Những ông trâu đã cống hiến cho khán giả những trận đánh hấp dẫn.
Không khoan nhượng.
Thể hiện tinh thần thượng võ, quả cảm của những ngư dân vùng biển Đồ Sơn.
Bên cạnh đó.
Hình ảnh. Nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Năm cơ sở chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của các loại nguyên liệu thực phẩm.
Và sản phẩm các loại bánh trung thu kinh doanh.
Ba cơ sở ghi nhãn mác thực phẩm chưa đúng theo quy định.
Điều kiện vệ sinh có 6 cơ sở không đạt yêu cầu.
Trước thực trạng này.
Các ban ngành khuyến cáo.
Nếu phát hiện các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh trung thu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chất lượng không đảm bảo.
Người tiêu dùng có thể liên hệ với cơ quan chức năng.
Để tiến hành kiểm tra giám sát kịp thời.
Tỷ giá tăng, tín dụng tăng.
Mùa vụ cho vay cuối năm đã được khởi động.
Là một loạt nguyên nhân.
Đang khiến lãi suất huy động tăng nhẹ trong thời gian gần đây.
Liệu thị trường có hình thành mặt bằng lãi suất mới?
Kéo theo lãi suất cho vay tăng.
Phá vỡ chiến lược kéo lãi suất giảm của chính phủ.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
thông tin được đăng tải trên báo công an nhân dân số ra sáng nay
Tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong. Thời điểm trên, anh Lê Trọng Dương sinh năm 1986 quê ở Nghệ An, điều khiển xe máy biển số 37E1.
Lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh, khi đi ngang qua khu du lịch Suối Tiên, nơi chưa được lắp.
ban an toàn giao thông tỉnh quảng ngãi
đang tiếp tục chỉ đạo cho các lực lượng chức năng
Tiếp tục chỉ đạo cho các lực lượng chức năng.
Nỗ lực giảm tai nạn giao thông.
trong những tháng còn lại của năm hai nghìn mười năm
Để phấn đấu đạt mục tiêu giảm 5% số vụ tai nạn.
Số người chết và số người bị thương.
Theo yêu cầu của Chính phủ.
Và Ban An toàn giao thông quốc gia.
Từ đầu tháng 9 đến nay.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Cũng đồng loạt ra quân lập lại trật tự an toàn giao thông.
Trên phạm vi toàn tỉnh.
Ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chỉ đạo cho Ban An toàn giao thông các huyện, thành phố.
trong những tháng còn lại của năm an toàn giao thông hai nghìn mười năm
Phải huy động cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc.
Tiếp tục thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mục tiêu mà tỉnh Quảng Ngãi đề ra.
Là giảm 5% số vụ tai nạn giao thông.
Số người chết và số người bị thương trong năm nay.
Sẽ rất khó thực hiện.
Nếu như không có sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của các cấp chính quyền địa phương.
Và sự tự giác nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Của người dân khi tham gia giao thông.
Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Và Ủy ban nhân dân 49 tỉnh thành phố.
Tổ chức gala tổng kết hội thi.
Các đội tuyên truyền lưu động về an toàn giao thông.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bốn
Đêm gala là cơ hội để các đội tuyên truyền lưu động.
Trong cả nước giao lưu học hỏi kinh nghiệm.
Giới thiệu những cách thức, phương thức thông tin tuyên truyền.
Có hiệu quả, phù hợp với chủ đề an toàn giao thông.
Của đơn vị địa phương mình.
Các chương trình tiết mục tham dự tập trung.
Vào việc tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về an toàn giao thông.
Nhằm nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật.
Của người tham gia giao thông, xây dựng văn hóa giao thông.
Trong cộng đồng tuyên truyền biểu dương những việc làm.
Sự sáng tạo của cá nhân tập thể.
Trong công tác tuyên truyền về an toàn giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp.
Với Hiệp hội An toàn giao thông đường bộ toàn cầu.
Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức khóa tập huấn nâng cao kỹ năng tuần tra kiểm soát.
Và xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Cho các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự và cơ động Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tại lớp tập huấn, cán bộ chiến sĩ được nghe các báo cáo viên.
Trình bày về những giải pháp nâng cao hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Thông qua những kinh nghiệm của quốc tế và các tỉnh thành ở Việt Nam.
Chiến thuật phát triển và xử lý vi phạm nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hướng dẫn chuyên sâu sử dụng thiết bị đo nồng độ cồn.
Hướng dẫn cách điền phiếu ghi chép kết quả kiểm tra nồng độ cồn.
Và công tác báo cáo số liệu.
Bên cạnh đó, các học viên còn được thực hiện lập chốt kiểm soát nồng độ cồn.
Theo kinh nghiệm quốc tế.
Thông qua các hoạt động này sẽ giúp nâng cao năng lực của lực lượng thực thi pháp luật.
Trong việc kiểm soát và xử lý vi phạm người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ uống rượu bia.
Đồng thời góp phần thực hiện các giải pháp trọng tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Nghiêm cấm người điều khiển mô tô, xe máy, xe máy chuyên dùng chở trên đường.
Mà trong máu có nồng độ cồn vượt quá 50 mg trên 100 ml máu.
Hoặc 0,25 mg trên một lít khí thở.
Thế nhưng nhiều trường hợp không chấp hành nghiêm túc, sử dụng rượu bia.
Quá nồng độ cho phép vẫn điều khiển phương tiện.
Đây chính là nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Lạng Sơn.
Do đặc điểm phong tục tập quán của địa phương.
Nhất là ở vùng đồng bào dân tộc thường có thói quen sử dụng nhiều rượu bia.
Trong các buổi gặp gỡ giao lưu, cưới hỏi dịp lễ Tết.
Nên tình trạng người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn trên địa bàn tỉnh còn khá phổ biến.
Đây chính là một trong những nguyên nhân khiến cho tai nạn giao thông vẫn xảy ra trong thời gian gần đây.
Tính từ tháng 11 năm 2014 đến hết tháng 6 năm 2015.
Trên địa bàn toàn tỉnh xảy ra 35 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 32 người chết, 21 người bị thương.
Trong đó nguyên nhân do nồng độ cồn là 2 vụ.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác kiềm chế và làm giảm tai nạn giao thông.
Nhất là các trường hợp liên quan đến sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện gây ra.
Công an tỉnh đã ban hành kế hoạch số 2365 về tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó thì lực lượng của phòng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát giao thông, công an các huyện, thành phố sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Để kiểm tra, xử lý vi phạm quy định nồng độ cồn trên địa bàn toàn tỉnh.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kiên quyết xử lý nghiêm.
Vi phạm về nồng độ cồn là một nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm hạn chế các vụ tai nạn liên quan đến rượu bia.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn đã nghiêm túc.
Triển khai việc tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế.
Qua tổng kiểm tra đã phát hiện xử lý 230 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tất cả những trường hợp vi phạm này đều bị tạm giữ phương tiện tại chỗ và xử lý theo quy định.
Thì chúng tôi phổ biến cho cán bộ cảnh sát giao thông, công an các huyện, thành phố.
Hai cái nội dung chính, phần thứ nhất là nội dung về lý thuyết.
Trong đó yêu cầu đặt ra là các đồng chí cảnh sát giao thông phải nắm vững được.
Quy trình tuần tra kiểm soát, các bước trình tự trong việc tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Đối với các vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Sau khi phổ biến các quy định về văn bản.
Cho các đồng chí trên hội trường, chúng tôi đã tổ chức ra thực nghiệm tại hiện trường.
Tại hiện trường thì chúng tôi đã bố trí đội hình mẫu để làm mẫu cho các đồng chí cùng quan sát.
Cùng trực quan, cùng theo dõi để nắm bắt được những nội dung cơ bản nhất.
Từ đó về vận dụng tại địa phương.
Trước diễn biến phức tạp về tình hình trật tự giao thông và tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa vi phạm.
Và tai nạn giao thông do rượu bia gây ra, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức tập huấn nâng cao trình độ nghiệp vụ.
Cho cán bộ chiến sĩ tham gia tổ kiểm tra, quán triệt từng cán bộ, xác định rõ mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, xử lý tình huống linh hoạt.
Mỗi cán bộ khi làm nhiệm vụ trên đường tiếp tục tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn người tham gia giao thông.
Tất cả các hoạt động đó để định hướng dư luận, giúp mọi người xác định hành vi vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Là một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến tai nạn.
Qua đó tạo được sự đồng thuận của các cấp, các ngành và nhân dân, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của các tầng lớp nhân dân khi tham gia giao thông.